Tổng cục Thủy lợi vừa có công điện về việc tăng cường công tác bảo đảm an toàn công trình thủy lợi.
Và phòng chống ngập lụt do ảnh hưởng của cơn bão số 6 ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Tổng cục Thủy lợi đề nghị Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố.
Các công ty khai thác công trình thủy lợi triển khai phương án bảo đảm an toàn các công trình thủy lợi.
Xây dựng phương án phòng chống lũ lụt vùng hạ du hồ chứa.
Chủ động hạ thấp mực nước các hồ chứa nước có cửa van xuống mức chủ động đón lũ.
Bảo đảm an toàn công trình và không xả lũ bất thường làm ảnh hưởng đến vùng hạ du.
Thực hiện các phương án đảm bảo an toàn hồ chứa khi có nguy cơ xảy ra sự cố.
Theo dõi sát tình hình diễn biến mưa bão, chủ động vận hành tiêu nước đệm trong các hệ thống thủy lợi.
Vận hành tối đa công suất các công trình tiêu ứng khi có mưa lớn xảy ra.
Tăng cường trực ban tại công trình 24 trên 24 giờ trong thời gian có mưa lũ.
Theo dõi chặt chẽ mực nước và lưu lượng nước đến hồ chứa nước để có phương án vận hành phù hợp.